Sáng ngày 29 tháng 11 tại Văn Miếu Quốc Tử Giám Hà Nội, Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam.
Quỹ Giải thưởng Sử học Phạm Thận Duật tổ chức trao giải thưởng Sử học Phạm Thận Duật lần thứ 20.
Cho những luận án tiến sĩ sử học đạt kết quả xuất sắc trong năm qua.
Giải thưởng sử học Phạm Thận Duật ra đời từ năm 2000 với mục đích góp phần động viên.
Khuyến khích các tài năng sử học, vinh danh các tiến sĩ sử học xuất sắc.
Góp phần vào sự nghiệp phát triển ngành khoa học lịch sử nước nhà.
Giải thưởng được tổ chức thường niên, trao cho các tiến sĩ có luận án sử học xuất sắc trong cả nước.
Năm nay không có giải nhất mà chỉ có hai giải nhì và bốn giải ba.
Qua 20 lần trao giải, Quỹ giải thưởng Sử học Phạm Thận Duật đã trao 107 giải.
Gồm 9 giải nhất, 43 giải nhì, 55 giải ba.
Các tiến sĩ được giải thưởng đều đã phát huy được vai trò của mình.
Trong sự nghiệp nghiên cứu và phát triển khoa học lịch sử nước nhà.